Quan hệ Việt Nam Hàn Quốc trong suốt 25 năm qua, kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao song phương.
Ngày 22 tháng 12 năm 1992, đã đạt được nhiều thành tựu to lớn trên tất cả các lĩnh vực.
Và hiện đang ở trong giai đoạn hết sức tốt đẹp.
Chuyến thăm của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đến Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3.
Càng khẳng định hơn nữa về sự phát triển vượt bậc của quan hệ hai nước.
Đem lại lợi ích, hiểu biết, tin cậy sâu sắc lẫn nhau cho cả hai phía.
Nhân dịp này, Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Lee Hyuk đã trả lời phỏng vấn phóng viên truyền hình Nhân dân về chuyến thăm này. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Vâng thưa ông, ông có thể nói về quan hệ Việt Nam Hàn Quốc trong thời gian vừa qua?
Hàn Quốc và Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao đã được 25 năm.
Trong thời gian qua, mối quan hệ Hàn Việt được đánh giá là đã phát triển một cách đáng kinh ngạc.
Gần như một kỳ tích, bởi từ sau năm.
hàn quốc liên tiếp với việt nam
Nay, Hàn Quốc liên tiếp đứng đầu trong danh sách các nhà đầu tư tại Việt Nam.
Kim ngạch thương mại giữa hai nước năm 2017 đạt 64 tỷ đô la Mỹ.
Giúp Hàn Quốc trở thành đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam chỉ sau Trung Quốc.
Trong khi đó, Việt Nam là bạn hàng thương mại lớn thứ tư của Hàn Quốc, sau Trung Quốc, Mỹ và Nhật Bản.
Có thể nói, đến nay hai nước đã trở thành những đối tác không thể thiếu của nhau.
Đưa mối quan hệ song phương phát triển thành mối quan hệ đặc biệt.
Bên cạnh đó, không chỉ hợp tác kinh tế mà giao lưu văn hóa, giao lưu nhân dân, hợp tác thể thao cũng đang diễn ra sôi nổi.
Năm 2017, có khoảng 2,4 triệu người Hàn Quốc tới Việt Nam du lịch.
Ngoài ra, các hoạt động giao lưu văn hóa cùng sự quan tâm của người dân Việt Nam đối với văn hóa của Hàn Quốc.
Cũng như phim ảnh, âm nhạc càng thắt chặt hơn tình hữu nghị giữa hai nước.
Cho thấy hai nước là những đối tác không thể thiếu của nhau.
Vậy chuyến thăm lần này của Tổng thống Moon Jae-in có ý nghĩa như thế nào?
Đối với mối quan hệ hai nước?
Chuyến thăm của Tổng thống Moon Jae in tới Việt Nam lần này là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của Tổng thống trong năm hai nghìn.
Năm 2017, Tổng thống Moon Jae-in đã tuyên bố sáng kiến cộng đồng tương lai ASEAN Hàn Quốc.
Và chính sách phương Nam mới thể hiện sự coi trọng mối quan hệ hợp tác với ASEAN.
Và đương nhiên Việt Nam là đối tác trọng tâm của Hàn Quốc trong việc thực hiện chính sách này.
Tháng 11 năm ngoái, Tổng thống Moon đã hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao APEC.
Diễn ra tại Đà Nẵng. Việc quyết định thăm cấp nhà nước tới Việt Nam chỉ sau 4 tháng kể từ chuyến thăm trước.
Cho thấy Tổng thống coi trọng mối quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Trong khuôn khổ của chuyến thăm này, Tổng thống Moon Jae-in dự kiến sẽ trao đổi với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Về phương án nhằm xây dựng nền tảng thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Không chỉ trong lĩnh vực kinh tế thương mại, đầu tư mà còn cả trong lĩnh vực phát triển, giao lưu văn hóa, giao lưu nhân dân.
Vâng thưa ông, thời gian tới thì hai bên nên tập trung đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực nào?
Mối quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước đã phát triển một cách thần kỳ.
Hàn Quốc là nhà đầu tư lớn nhất tại Việt Nam.
Quy mô trao đổi thương mại giữa hai nước chiếm khoảng 40% kim ngạch thương mại Hàn Quốc ASEAN.
Qua đó cho thấy mối quan hệ hợp tác kinh tế Hàn Việt ngày càng trở nên quan trọng đối với cả hai quốc gia.
Tôi cho rằng hai nước cần tiếp tục xây dựng mối quan hệ hợp tác kinh tế theo hướng thúc đẩy sự hợp tác chung của hai bên.
Qua đó cần thúc đẩy ngành công nghiệp Việt Nam phát triển hơn nữa.
Thông qua việc tạo điều kiện để các doanh nghiệp Việt Nam có thể tham gia vào chuỗi cung ứng của các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư tại Việt Nam.
Tôi cho rằng phạm vi lĩnh vực hợp tác giữa hai nước còn nhiều tiềm năng.
Người dân hai nước rất gần gũi về văn hóa và tâm lý tình cảm, cùng trải qua những kinh nghiệm lịch sử tương đồng.
Nên tôi tin rằng mối quan hệ Hàn Việt sẽ ngày càng phát triển sâu rộng hơn nữa.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.